Sắc màu thế giới hôm nay sẽ đưa quý vị đến với điểm dừng chân đầu tiên là huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tại đây, tổ chức kỷ lục Guinness đã vừa trao chứng nhận cầu kính đi bộ dài nhất thế giới cho cây cầu Bạch Long.
Bên cạnh đó thì tổ chức kỷ lục Guinness cũng công nhận đây là con đường bên vách đá có đáy bằng kính dài nhất thế giới với chiều dài là 327 mét.
Cầu Bạch Long có tổng chiều dài 632 m, được cấu thành bởi phần bắc ngang 290 m và phần kính men theo vách núi đá dài 342 m.
Đây là một trong những hạng mục thuộc quần thể du lịch vui chơi và nghỉ dưỡng tại xã Mường Sang, huyện Mộc Châu, vừa đưa vào hoạt động từ cuối tháng
Trước đó, danh hiệu cầu kính đi bộ dài nhất thế giới thuộc về một cây cầu dài 526 mét trong khu thắng cảnh Tam Hiệp Hoàng Xuyên của Trung Quốc.
Đây là con đường bên vách đá có đáy bằng kính dài nhất được ghi nhận cho đến nay và nó thật ngoạn mục.
Đòi hỏi những kỹ thuật phức tạp để xây dựng bên vách đá treo leo, nhưng vẫn duy trì được tất cả các đặc điểm của thiên nhiên như cây xanh, đá xung quanh.
Đây là một dự án tuyệt vời, rất thành công và tôi nghĩ rằng nó sẽ thu hút rất nhiều khách du lịch.
Với nhiều vị khách du lịch, đây là lần đầu tiên họ được thử cảm giác đi trên mặt kính treo leo giữa núi rừng.
Một trải nghiệm đáng nhớ. Nhìn xuống mà đi thì rèn luyện được sự bền vững của thần kinh của mình. Đấy, đầu tiên là khoảng, nhưng mà sẽ đi khoảng độ 10 ô kính thôi là hết cái cảm giác này luôn, là vững chắc. À, lần đầu tiên mình đi cầu kính mà mình cảm thấy rất là sợ và toát hết cả mồ hôi ra, mà không dám nhìn xuống dưới luôn, sợ quá. Nhưng mà rất muốn là cái vượt qua.
Mình và vượt qua được cái thử thách cái cầu kính. Mặt cầu sử dụng loại kính siêu cường lực Saint-Gobain của Pháp với 3 lớp kính dày 40 mm, có thể chịu tối đa 450 du khách cùng lúc.
Với chiều rộng 2,4 m, vực sâu 150 m bên dưới, cùng hệ thống ánh sáng và âm thanh giả lập, du khách đi qua cầu có thể trải nghiệm cảm giác mạo hiểm.
Đi hết 632 mét, du khách sẽ đến khu vực hang Mường Móc, hay còn gọi là hang Chim Thần, lớn nhất Mộc Châu.
Ở đây nổi bật với cấu trúc nhũ đá tự nhiên và nhiều công trình điêu khắc trên đá.
Của người Thái xưa. Cầu kính Bạch Long được kỳ vọng sẽ góp phần làm phong phú thêm điểm đến du lịch quốc gia Mộc Châu thời gian tới.